Sau khi phát thông báo truy tìm vào sáng ngày hôm nay, nghi can Trần Hoàng Huynh, quê tại tỉnh Cà Mau, đã chém đứt lìa bàn tay của ông Vũ Đức Kiêm, quê tại tỉnh Thái Bình, đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 9 giờ ngày 29 tháng 8, Trần Hoàng Huynh và Đặng Quốc Hùng, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, điều khiển hai xe ô tô chở bệnh nhân COVID-19 đến cách ly điều trị tại trường Cao đẳng Y tế Bình Dương.
Trong quá trình đợi bệnh nhân xuống xe vào khu cách ly, ông Vũ Đức Kiêm quê tại tỉnh Thái Bình và Đặng Quốc Hưng có lời qua tiếng lại xảy ra mâu thuẫn.
Ông Kiêm đã dùng gạch đá ném vào xe ô tô và đánh nhau với Hưng. Lúc này, Huynh ngồi trên xe lấy mã tấu xuống chém một nhát làm ông Kiêm bị đứt lìa bàn tay phải.
Sau khi gây án, Hưng điều khiển xe ô tô chở Huynh bỏ trốn khỏi hiện trường. Đối tượng Hưng sau đó quay lại hiện trường để lấy phương tiện ô tô thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Quá trình xác minh ban đầu xác định bị hại Vũ Đức Kiêm không có nghề nghiệp ổn định, sinh sống một mình trong nhà trọ gần hiện trường xảy ra vụ việc, có biểu hiện thần kinh không bình thường và không có mâu thuẫn từ trước đối với đối tượng Huynh.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thêm niềm tin, giữ lại rất nhiều cuộc sống.
Có thể nói rằng đây là một minh chứng rất sống động.
Cho cái sự hiệp đồng tác chiến, không còn phân biệt.
Giữa lực lượng vũ trang với dân sự.
Giữa trung ương với địa phương.
Giữa chính quyền với các doanh nghiệp.
Hay mọi người thường nói là giữa công với tư.
Lúc này tất cả là công.
Tất cả là vì để cuối cùng chúng ta phải giành được chiến thắng trong cái cuộc chiến này.
Với quy mô 300 giường bệnh.
Bệnh viện được thiết kế thành hai khối nhà điều trị người bệnh covid mười chín.
Và các khu phụ trợ về chuyên môn hậu cần.
Ngoài ra, bệnh viện còn có nhiệm vụ tổ chức thu dung.
Cấp cứu, điều trị người bệnh covid mười chín nặng nguy kịch.
Với phương châm chống dịch như chống giặc.
Nhờ thế, bệnh viện được hoàn thiện thần tốc.
Trong vòng 7 ngày.
Vâng thưa quý vị, bệnh viện được xây dựng thần tốc như thế nào?
Và những đóng góp thầm lặng của các chiến sĩ công an.
Trong việc xây dựng bệnh viện dã chiến ra sao?
Chi tiết sẽ có trong chương trình Vì Nhân dân phục vụ.
Phát sóng vào lúc 20 h 20 phút tối nay.
Xin kính mời tất cả quý vị và các bạn cùng đón chú ý theo dõi.
Giờ đây xin được chuyển sang một thông tin khác.
Nhằm phục vụ công tác kiểm tra, giám sát di biến động dân cư.
Và quản lý chặt chẽ các giấy đi đường.
Trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách xã hội.
Công an tp Hcm đã thực hiện trở lại việc khai báo di chuyển nội địa.
Tại các chốt kiểm soát trong nội đô.
Thưa quý vị, là ghi nhận của chúng tôi trong sáng nay.
Thì đa số tại các chốt kiểm soát của lực lượng chức năng.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thì người dân đã chủ động khai báo.
Thông tin di chuyển nội địa qua cái ứng dụng của Cục Cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội của Bộ Công an triển khai.
Do đó là cái việc mà di chuyển qua những cái chốt này rất là thuận tiện và nhanh chóng.
Không xảy ra cái tình trạng ùn tắc như trước đây.
Hôm nay là sáng thứ hai đầu tuần, lượng phương tiện tham gia giao thông.
Trên các trục đường chính của thành phố Hồ Chí Minh có phần đông hơn những ngày trước.
Tại các chốt kiểm soát liên quận ở nội đô, lực lượng chức năng tiến hành.
Kiểm tra giấy đi đường và thông tin khai báo di chuyển nội địa.
Bằng mã QR trên phần mềm do Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Bộ Công an triển khai.
Cái giấy tờ mà đi đường của công an cấp thì trên đó nó có mã QR sẵn rồi.
Thì hướng dẫn cho người ta khai mã.
Trước khi ra đường và hiệu lực của cái mã QR này là trong vòng 3 ngày.
Khi mà triển khai cái lực lượng ở đây thì lực lượng anh em là chia thành nhiều khu vực.
Một khu vực là hướng dẫn cho người dân, một khu vực là tiến hành quét mã QR.
Và giữ khoảng cách để tránh cho tình trạng không ùn ứ xảy ra.
Đảm bảo khoảng cách về phòng chống dịch bệnh.
Cái trường hợp mà không có điện thoại thông minh.
Thì cử cán bộ hướng dẫn cho người dân viết khai báo y tế bằng giấy.
Sau đó là.
Do công tác tuyên truyền hướng dẫn của lực lượng công an được triển khai liên tục.
Vì vậy ý thức của người dân đã được nâng cao rõ rệt.
Cụ thể là người dân đã chủ động khai báo ngay tại nhà trước khi ra đường.
Đồng thời hiểu được tầm quan trọng của công tác truy vết dịch bệnh.
Thông qua ứng dụng khai báo di chuyển nội địa.
Tại các chốt đã không xảy ra tình trạng ủng ứ như trước đây.
Rồi sáng ra thì anh chuẩn bị anh đi rồi, nó khai rồi ở nhà rồi cho nó bảo đảm đi tới lui cho nó nhanh gọn lẹ hơn.
Cứ đưa ra cái điện thoại này là người ta quét cái mã ra là cho mình đi rồi. Rất là hợp lệ cho tranh thủ cái công việc nó bệnh dịch nó.
Phần nó khỏi kẹt xe kẹt cộ rồi mình tránh dịch bớt đi, không ùn tắc giao thông nữa.
Chỉ cần quét QR thôi, rất là tiện lợi, không cần đọc chữ gì hết.
Tiện lợi đó có thể sử dụng trong 3 ngày nhưng mà mình cẩn thận cho nên là.
Cứ mỗi lần trước khi ra đường thì mình cứ khai báo lại thôi để cho hệ thống nó ghi nhận.
Nếu như là có vấn đề gì thì cơ quan chức năng họ rà soát kỹ lưỡng hơn.
Cũng trong ngày hôm nay 30 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép lực lượng giao hàng công nghệ shipper.
Được hoạt động ở 8 quận vùng đỏ nhưng phải đáp ứng yêu cầu tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín một ngày một lần.
Chi phí xét nghiệm là miễn phí.
Lực lượng này sẽ được giám sát thường xuyên trong thời gian giãn cách xã hội.
Bên cạnh đó, 20.000 nhân viên hệ thống bán lẻ cũng sẽ được cấp giấy đi đường.
Để phục vụ cho việc phân phối hàng hóa thiết yếu cho người dân trong thời gian giãn cách xã hội.
Thưa quý vị, là một trong những lực lượng tăng cường vào thành phố Hồ Chí Minh chống dịch Covid-19.
Cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đã và đang thực hiện nhiều nhiệm vụ khác nhau, nỗ lực cùng quân và dân thành phố.
Vượt qua khó khăn, sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Khi mướt mãi mồ hôi bê gạo tặng người dân hay khi tập trung làm việc ở chốt kiểm dịch.
Ở thiếu tá Hoàng Minh Thắng đều toát lên thứ năng lượng tích cực khiến người đối diện cảm thấy nhẹ lòng.
Một tuần vào tăng cường tại thành phố Hồ Chí Minh, Hoàng Minh Thắng đã quen với nhịp độ công việc.
Quen với mưa nắng nơi này.
Hỗ trợ tích cực cho công an địa phương trong công tác chống dịch.
Cũng như đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Vào hồi 13 h 50 phút ngày 26 tháng 8 năm 2021.
Tại chốt kiểm dịch Đại học Nông Lâm Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ công tác liên ngành đã phát hiện ra một đối tượng khả nghi.
Không mang theo giấy tờ đi lại theo quy định.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra giấy tờ cũng như là hàng hóa.
Thì phát hiện và đối tượng đã mang theo một túi có chứa vật màu trắng.
Nghi là ma túy đá.
Qua đấu tranh khai thác nhanh bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đối tượng ban đầu đã có khai nhận là vận chuyển cho đối tượng khác để sử dụng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và bàn giao cho cơ quan chức năng theo quy định.
Các đồng chí tham gia nhiệt tình trong công tác.
An sinh xã hội là để tiếp tế lương thực, nhu yếu phẩm cần thiết trong những gói an sinh.
Mà công an phường chúng tôi đang phát động, huy động tổng lực cho cái cứu dân trong đợt này.
Tuyệt đối dưới phương châm của tôi đề ra là không để một người dân nào mà thiếu ăn.
Mà không được trang cấp nhu yếu phẩm trong mùa dịch này.
Thì các đồng chí được tăng cường ủng hộ rất nhiệt tình.
Và đồng chí làm ngày làm đêm không kể giờ giấc cùng chúng tôi để trao những phần quà.
Đến tận tay người dân.
Và được người dân, cái này là thật sự là người dân ở địa phương rất là ghi nhận.
Những ngày qua, tổ công tác của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đã liên tục tuần tra đêm khuya, phát hiện hàng chục trường hợp người vô gia cư.
Trong đó có gần 60 trường hợp dương tính với Covid 19.
Đồng thời lực lượng này cũng đang hỗ trợ hiệu quả trong triển khai hệ thống phần mềm.
Quản lý công dân vùng dịch, quản lý di biến động dân cư trong khu vực phía Nam.
Quản lý cư dân ra vào vùng dịch do Bộ Công an xây dựng dựa trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Đang được lực lượng chức năng tại các chốt kiểm dịch thực hiện đồng bộ trong những ngày qua.
Khi mà triển khai xuống dưới thì người dân cũng rất là khó khăn trong quá trình tiếp cận.
Tuy nhiên là qua cái việc mà hướng dẫn của cán bộ tại các chốt kiểm dịch.
Thì người dân cũng thực hiện được các thao tác rất là nhanh chóng và hiệu quả.
Lên đường với tinh thần sung phong, gạt đi những áp lực và nỗi lo.
Khi tới vùng tâm dịch, các cán bộ chiến sĩ tăng cường của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đang có một chuyến công tác đặc biệt, chuyến công tác chưa biết chính xác ngày về.
Nhưng có một điều họ biết chắc rằng, bất cứ đâu, bất cứ lúc nào, khi người dân cần, họ sẽ sẵn sàng có mặt.
Tiếp theo xin được mời tất cả quý vị đến với các hoạt động phòng chống dịch.
Tại một số tỉnh.
Thành cũng đang có nhiều diễn biến phức tạp bởi Covid.
Kể từ khi dịch Covid lần thứ tư bùng phát thì đến nay tỉnh Đồng Nai đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine diện rộng.
Cho công dân từ 18 tuổi trở lên.
Ghi nhận tại một số địa phương được triển khai tiêm vaccine sớm.
Trong đợt này, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa được cấp 20.646 liều AstraZeneca và 860 liều Pfizer.
Những người từ 18 đến 64 tuổi sẽ được tiêm vaccine AstraZeneca.
Còn người từ 65 tuổi trở lên được tiêm vaccine Pfizer.
Trước khi vào các điểm tiêm.
Người dân được hướng dẫn cài đặt sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc khai giấy đối với những người không có điện thoại thông minh.
Không chỉ người dân thường trú.
Ngay cả những người tạm trú ở trọ cũng được tiêm vaccine ngừa Covid 19 trong đợt này.
Để hoàn thành kế hoạch tiêm vaccine cho toàn dân.
Phường Hóa An tiến hành tiêm theo phương thức cuốn chiếu.
Mỗi khu phố sẽ tiêm trong một ngày.
Cùng với Hóa An, hai phường Long Bình và Long Bình Tân.
Cũng đang tiêm vaccine ngừa Covid 19 toàn dân cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đây cũng là ba phường có số ca mắc Covid-19 cao nhất của thành phố Biên Hòa.
Cụ thể phường Hóa An có 1.282 ca.
Phường Long Bình 1.277 ca và phường Long Bình Tân là 823 ca.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần Đường Lâm, tỉnh Bình Thuận và các công ty khác có liên quan.
Trước đó vào ngày 28 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với Trương Thị Kim Soan, sinh năm 1974, nghề nghiệp môi giới đầu tư khai thác khoáng sản.
Nguyên giám đốc đại diện theo pháp luật công ty vàng Titan Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạng khoáng sản Thiên Ân, Công ty trách nhiệm hữu hạng đầu tư khoáng sản Thiên Bình.
Và một số công ty khác, trú tại 172 Nguyễn Đình Chính, phường 11, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ông John Kuhn, quốc tịch Australia.
Và các công ty do ông John Kuhn làm đại diện được ủy quyền với tổng số tiền hơn 234 tỷ đồng.
Mới đây, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.